Tại Bình Định, khoảng 21 giờ 30 phút tối ngày hôm qua 16 tháng 8, trên đường tránh quốc lộ 1A thuộc thị trấn Phù Mỹ, huyện Phù Mỹ xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng, làm 5 người tử vong.
Tại hiện trường, xe ô tô biển kiểm soát 35C 03550 kéo rơ móc 35R 00176 do Nguyễn Văn Hương, chú Ninh Bình điều khiển, chạy theo hướng Bắc Nam, xảy ra tai nạn với xe ô tô khách giường nằm biển kiểm soát 75B 00101 do Nguyễn Long Hồ, chú Thừa Thiên Huế điều khiển chạy ngược chiều.
Hậu quả 5 người trên xe khách tử vong gồm Nguyễn Thanh Tùng, chú thành phố Cần Thơ, Võ Văn Thành, Nguyễn Trung Thắng, Lê Đức Trí cùng chú Thừa Thiên Huế và Huỳnh Cao Đức.
Chú tỉnh Khánh Hòa. Xe ô tô khách hư hỏng nặng. Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.